Đứng chân trên địa bàn thành phố Nha Trang, tỉnh Khánh Hòa, địa phương nằm trong nhóm nguy cơ cao.
Tiếp tục thực hiện theo chỉ thị 16 của Thủ tướng Chính phủ, Bệnh viện Quân y 87, Tổng cục Hậu cần.
Đã triển khai nhiều biện pháp nhằm vừa bảo đảm nhiệm vụ khám và điều trị cho bệnh nhân.
Lại vừa làm tốt công tác phòng chống dịch, ghi nhận của phóng viên truyền hình nhân dân.
Trong lúc dịch bệnh COVID-19 đang diễn biến hết sức phức tạp, thì một trong những giải pháp hàng đầu.
Được Bệnh viện Quân y 87, Tổng cục Hậu cần triển khai quyết liệt là bắt buộc thực hiện nghiêm việc.
Khai báo y tế đối với bệnh nhân và người nhà bệnh nhân khi đến thăm và khám bệnh.
Tại khu vực cổng của chúng tôi thì bệnh viện đã triển khai cái khám sàng lọc.
Chủ yếu là sàng lọc và phân loại ngay từ cổng chính và khu vực cổng phụ.
Một giải pháp khác tránh bỏ sót lượng người ra vào, đó là người đã qua sàng lọc thông tin covid mười chín.
Sẽ được cung cấp một tem dán chứng nhận. Cùng với đó là tăng cường lực lượng đoàn viên thanh niên.
Xung kích tại các điểm kiểm tra y tế, kiểm tra thân nhiệt bắt buộc tại khu vực cổng chính.
Cổng cấp cứu và sảnh chính của bệnh viện.
Bệnh viện Quân y 87 đã quán triệt tất cả những cái chỉ thị của Bộ.
Của Chính phủ, Bộ Y tế, Thủ trưởng Bộ Quốc phòng.
Tổ chức khám cho những bệnh nhân nghi ngờ nhiễm và phối hợp chặt chẽ với CDC.
Tỉnh, Viện Pasteur, Bệnh viện Nhiệt đới để có xét nghiệm cho những bệnh nhân nghi ngờ nhiễm Covid-19.
Bệnh viện Quân Y 87 sẵn sàng thành lập bệnh viện dã chiến truyền nhiễm số 4 khi có lệnh của ban.
Chỉ đạo phòng chống dịch Bộ Quốc phòng. Với tinh thần chống dịch như chống giặc.
Cùng với những biện pháp cách làm đồng bộ và quyết liệt, Bệnh viện Quân y 87 đang kiểm soát.
Soát tốt tình hình dịch bệnh, đến thời điểm hiện tại chưa ghi nhận ca nào nhiễm COVID-19 tại bệnh viện.